Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra tiến độ thi công dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Một dự án được thực hiện theo hình thức BOT.
Nghe báo cáo ngay tại công trường, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao chủ đầu tư là tỉnh Tiền Giang.
Nhà thầu, các đơn vị liên quan đã tập trung hoàn thành giải phóng mặt bằng, bàn giao đất thực hiện dự án.
Các đơn vị thi công hoàn thành được trên 35% khối lượng công việc.
Đây là cơ sở quan trọng để thực hiện cam kết năm 2020 thông tuyến với xe dưới 16 chỗ.
Năm 2021, khánh thành toàn tuyến.
Thủ tướng cho biết phần vốn ngân sách nhà nước 2.200 tỷ đồng đã xử lý xong.
Những kiến nghị liên quan đã được Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ giải quyết kịp thời.
Dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận là dự án quan trọng để cùng cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Mỹ Thuận, Cần Thơ, góp phần kết nối 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long với thành phố Hồ Chí Minh.